Theo thống kê sơ bộ, riêng khu vực miền Trung có 1.150 hồ chứa đang trong tình trạng sung yếu.
Trong đó có 250 hồ đặc biệt sung yếu, có thể bị sự cố bất cứ lúc nào khi có mưa lớn xảy ra.
Trong 49 cái hồ chứa mà nguy cập cần phải sửa chữa nâng cấp thì trong đó có 22 công trình là phải là khẩn cấp. Những cái công trình này phải cần được sửa chữa.
Phía hạ lưu của chân hồ là bị sạt lở và nó tạo ra nhiều cái hàm ếch, cho nên là nó rất yếu.
Chính vì thế cái bà con ở phía vùng hạ lưu của Chân Hồ thì rất lo trong cái mùa mưa bão.
Còn tại đồng bằng sông Cửu Long, vùng được cho là tạo ra 40% GDP về nông nghiệp của Việt Nam.
So với cả nước, sản lượng lương thực của vùng chiếm 50%.
thế nhưng đồng bằng sông cửu long lại được xem là vùng sẽ phải gánh chịu tác động nặng
Đồng bằng sông Cửu Long lại được xem là vùng sẽ phải gánh chịu tác động nặng nề của biến đổi khí hậu.
Với những hiện tượng cực đoan như xâm nhập mặn, sạt lở bờ sông, xói mòn bờ biển.
Gây ảnh hưởng trực tiếp đến phát triển sản xuất của vùng.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đến thời điểm này, toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long có 406 khu vực bờ sông bờ biển bị sạt lở.
Với tổng chiều dài 891 km.
Trong đó sạt lở nguy hiểm là 17 đoạn, tốc độ sạt lở từ 1 đến 20 mét trên một năm.
Trong đó sạt lở bờ biển nặng nhất là tỉnh Cà Mau với 109 km, Tiền Giang 77 km, Trà Vinh 74 km.
Và ở bờ sông Tiền, sông Hậu là An Giang 69 km với 51 điểm bị sạt lở nghiêm trọng.
Trước các mối đe dọa của biến đổi khí hậu đối với sản xuất, đời sống của người dân.
Đặc biệt là tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Một hội nghị lớn nhất từ trước đến nay với sự tham gia của trên 700 đại biểu.
Để tìm giải pháp thích ứng với biến đổi khí hậu đã được tổ chức tại đồng bằng sông Cửu Long.
Tại đây, người đứng đầu chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã cam kết.
Chính phủ sẽ tạo mọi cơ chế thuận lợi, huy động sự tham gia của mọi người dân, doanh nghiệp và các đối tác quốc tế.
Huy động nguồn lực cần thiết có thể được cụ thể hóa thành hành động.
Thực hiện các sáng kiến, các nhiệm vụ, các giải pháp cho quá trình phát triển.
Bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ cam kết với quyết tâm chính trị cao.
Kiến tạo cơ chế thuận lợi, quy động sự tham gia của mọi người dân.
Cho quá trình phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Biến thách thức thành thời cơ, chủ động sống chung với lũ.
Theo Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam, độ mặn 4 phần nghìn tiếp tục xâm nhập các tỉnh ven biển khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Nếu nhiệt độ tăng lên 1 độ C sẽ làm giảm 10% năng suất lúa, giảm 5 đến 20% năng suất các loại cây họ đậu.
Còn nếu nước biển dâng cao thêm 1 mét thì sẽ có 70% diện tích lúa ở đồng bằng sông Cửu Long bị nhiễm mặn.
Tức là sẽ mất đi khoảng 1,5 đến 2 triệu hecta đất trồng lúa và nhiều địa phương sẽ bị chìm trong nước biển.
Vì vậy, trong năm 2017, có rất nhiều các hội nghị, hội thảo để tìm kiếm các giải pháp ứng phó với biến đổi khí hậu đã được tổ chức.
Theo đó, nhiều chuyên gia khẳng định.
Việt Nam cần có một chiến lược tổng thể cấp quốc gia để ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phải có giải pháp thích ứng để tồn tại trước thiên tai và biến đổi khí hậu, đặc biệt là ngành nông nghiệp.
Xin chào Bộ trưởng.
Thưa Bộ trưởng, có thể nói năm 2017 là một năm mà Việt Nam phải đối mặt với rất nhiều những loại hình thiên tai gây tổn thất nặng nề.
Vậy với vai trò là trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Thì công tác chỉ đạo ứng phó với thiên tai trong năm qua đã được chỉ đạo như thế nào?
Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai trung ương thì rất là chủ động.
Ngay từ khi mà hình thành những cái dạng như thiên tai, kể cả cái công tác chỉ đạo, công tác dự tính, dự báo, cái công tác chuẩn bị ứng phó.
Kể cả cấp trung ương, thế rồi là cấp tỉnh đến cấp địa phương, các thành phần kinh tế cũng như người dân.
Từ cái nêu cao cảnh giác, phát huy cái phương châm 4 tại chỗ và chuẩn bị kể cả khâu.
Trước, trong và sau thiên tai thì với một sự vào cuộc đồng bộ của cả hệ thống chính trị.
Của tất cả các lực lượng của toàn dân.
Chính vì thế năm vừa qua có thể khẳng định là thiên tai với chúng ta là quá thảm khốc.
Nhưng chúng ta với sự đồng bộ vào cuộc đó cũng đã góp một cái phần giảm thiểu thiệt hại.
Đến mức thấp nhất cho phép trong một cái hoàn cảnh cụ thể của chúng ta.
Rõ ràng biến đổi khí hậu đang tác động mạnh đối với sản xuất nông nghiệp.
Vậy giải pháp của ngành đưa ra là gì để thích ứng với biến đổi khí hậu?
Giữ được đà tăng trưởng, hay nói cách khác là chúng ta phải có chiến lược để sống chung với lũ.
Biến các bất lợi thành có lợi trong sản xuất nông nghiệp.

giữ được đạt tăng trưởng hay nói cách khác là chúng ta phải có chiến lược để sống chung với lũ
biến cắt bất lợi thành có lợi trong sản xuất nông nghiệp

biến cắt bất lợi trong sản xuất nông nghiệp

giữ được đạt tăng trưởng hay nói cách khác là chúng ta phải có chiến lược để sống chung với lũ
biến cắt bất lợi trong sản xuất nông nghiệp
giữ được đạt tăng trưởng hay nói cách khác là chúng ta phải có chiến lược để sống chung với lũ
biến cắt bất lợi trong sản xuất nông nghiệp

biến cắt bất lợi trong sản xuất nông nghiệp

Đây là những tiền đề quan trọng để nền nông nghiệp Việt Nam chuyển hướng sang một phương thức mới.
Linh hoạt và hiệu quả, vận hành theo quy luật tự nhiên bền vững.
Thưa quý vị và các bạn, trong ứng phó với thiên tai thì nông nghiệp luôn là lĩnh vực chịu tổn thương nặng nề nhất.
Tuy nhiên, với sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ, đặc biệt là sự vào cuộc sát sao, năng động, sáng tạo của ngành nông nghiệp.
Nên năm 2017, dù thiên tai rất khốc liệt nhưng đã giúp giảm được thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra cho sản xuất của người dân.
Tuy nhiên, diễn biến thiên tai còn nhiều phức tạp, vì vậy trong năm 2018, đòi hỏi sự vào cuộc mạnh mẽ và quyết liệt hơn nữa.
Của chính phủ và các bộ ngành liên quan, các địa phương, đặc biệt là người dân trong triển khai các giải pháp ứng phó với thiên tai.
Một cách đồng bộ và hiệu quả.
Đến đây chương trình Nông nghiệp chuyển động cũng xin được tạm dừng.
Mọi câu hỏi của quý vị và các bạn quan tâm đến chương trình.
Xin gửi về địa chỉ Nông nghiệp Chuyển động, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nông nghiệp chuyển động a gmail.com.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.